Vượt qua nhiều khó khăn thử thách, chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Lai Châu và các ngành các cấp trong tỉnh đã và đang thực hiện có hiệu quả Nghị định 78 của Chính phủ về tín dụng với người nghèo và các đối tượng chính sách.
Nhờ nguồn vốn vay từ ngân sách, ngân hàng chính sách xã hội mà nhiều hộ dân các dân tộc trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã vươn lên thoát nghèo, làm giàu cho gia đình và xã hội.
Ông Phan Phủ Sang là hộ dân sống ở bản vùng cao Cư Nhà La thuộc xã Sùng Phài, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Trước đây, ông Sang cũng như các hộ dân khác trong bản, quanh năm chỉ biết bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, vất vả làm nương mà cái nghèo, cái đói vẫn cứ đeo bám.
Không cam chịu đói nghèo, ông Sang đã mạnh dạn và tiên phong vay ngân hàng chính sách xã hội 30 triệu đồng để mua máy sát thóc cho dân bản.
Nhờ chăm chỉ học hỏi kinh nghiệm trong chăn nuôi.
Nên mỗi năm, gia đình ông Sang cho xuất chuồng hơn 60 con lợn thịt, đem về nguồn thu nhập ổn định hơn 200 triệu đồng một năm.
Trước là mình làm dược, làm nương, sau là thì không làm được, sau là mệt quá, sau là đi vay ngân hàng.
Giờ vay vốn về ngân hàng chính sách về xong là đi mua mái xong là nuôi lợn nái, xong là được con xong mình là bán thành thịt, lợn thịt xong mình mới bán.
Một lứa chỉ nuôi khoảng 30 con thôi, thì một năm được hai lứa. Một năm là cứ một lứa là 100 triệu, hai lứa là một năm 200 triệu.
Từ nguồn vốn các chương trình của Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Lai Châu.
Ủy thác cho vay thông qua các tổ chức hội trên cơ sở giả soát nhu cầu và quyết định đến từng thôn bản.
Mà đến nay xã Sùng Phài đã có 308 hộ đang được vay vốn với dư nợ gần 8 tỷ đồng.
Nhờ nguồn vốn vay, nhiều hộ gia đình đã vươn lên làm giàu.
Góp phần ổn định và phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Từ cái chương trình vay vốn ngân hàng chính sách trên địa bàn xã Sủng Phài thì hiệu quả rất là tốt, đặc biệt là các hộ nghèo thì hàng năm thì giảm.
Đến thời điểm hiện tại, nguồn vốn chính sách xã hội đã đến 100% thôn bản của tỉnh Lai Châu.
Hỗ trợ cho hộ nghèo mua gần 100.000 con gia súc, hỗ trợ trồng mới hàng nghìn hectare cây trồng.
Giúp hơn năm mươi.
Hộ thoát nghèo, tạo việc làm mới và thu hút hàng nghìn lao động.
Hàng nghìn sinh viên được tiếp cận nguồn vốn vay. Ngân hàng sẽ phối hợp với các chính quyền địa phương rồi tổ chức chính trị hội làm tốt khâu rà soát, bình xét các đối tượng vay vốn. Và sau khi mà.
Hoạt động tín dụng chính sách và xã hội trong những năm qua đã góp phần tích cực.
Vào nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo hàng năm.
Từ 5 đến 7%.
Đóng góp tích cực vào phong trào xây dựng nông thôn mới, bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh Lai Châu.